Lập thành tích chào mừng Đại hội Mặt trận các cấp tiến tới Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai hơn 600 công trình có ý nghĩa để chào mừng đại hội.
Sau gần một năm phát động, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố đã thực hiện được 600 công trình.
Phần việc có ý nghĩa chào mừng đại hội với giá trị hơn 80 tỷ đồng.
Trong đó có 240 công trình về an sinh xã hội, 245 công trình về cải tạo môi trường.
Năm công trình về mở rộng và nâng cấp tuyến hẻm, 30 công trình khác.
Những công trình này đã có ý nghĩa sâu sắc nhằm nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Góp phần thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Đồng thời thông qua các công trình này đã giúp đoàn viên, hội viên và nhân dân gần gũi, đoàn kết.
Tương trợ giúp nhau vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Với những thành tích đã đạt được tại hội nghị tổng kết, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Đã tặng bằng khen cho 139 tập thể và 136 cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua chào mừng Đại hội Mặt trận các cấp.